Tỉnh Bến Tre đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Năm ngày Quốc tế Lao động và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Bến Tre là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh.
Đến dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Ngày 13 tháng 2 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ ra quyết định công nhận thành phố Bến Tre là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh.
Đây là kết quả thể hiện sự quan tâm, đầu tư của tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, sự hỗ trợ của chính phủ, các bộ ngành trung ương.
Đặc biệt là sự nỗ lực, quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Bến Tre trong công cuộc xây dựng và phát triển đô thị.
Trong thời gian tới, thành phố Bến Tre tiếp tục xây dựng và phát triển theo hướng thành phố thông minh, văn minh, sinh thái.
Thành phố sẽ khắc phục những hạn chế tồn tại của đô thị loại 2 và tiếp tục quan tâm xây dựng hệ thống giao thông.
Các dự án chỉnh trang đô thị, nhà máy xử lý rác, phát triển nguồn nhân lực.